Những anh hai lúa cương trực của xứ miền Tây.
Thật nhẹ nhàng, thanh bình của một làng quê nghèo miền biên giới.
Cái tên Bình Thành dường như đã được con người chọn thật đúng.
Cho cái xóm nhỏ thật bình yên này.
Xóm làng nhỏ xíu, con đường làng cũng chỉ thẳng một đường là cuối làng, hết xóm.
Ngay cái chợ di động nhỏ xíu này đây cũng là đặc sản của xóm nhỏ.
Hai mẹ con chị bán hàng di động này cứ sáng sáng lại chạy đầu trên xóm dưới bán đủ loại hàng.
Mà có xa lạ gì đâu, mớ thịt, mớ rau.
Vài chiếc bánh tét cho bọn trẻ lót lòng buổi sáng.

Thứ trái cây cho các chị cúng ông bà, thổ địa. Cái gì cũng một chút thôi mà thành cái chợ di động.
Và đây nữa, để cho cá đến tay từng nhà còn tươi rói, cái chợ di động này còn thiết kế cả máy thở cho cá.
Tốn kém chút mà được lòng anh, được lòng chị. Hàng xóm với nhau thôi mà.
Ấp Bình Thạnh B, xã Bình Thạnh, huyện Hồng Ngự là một ấp vùng biên, chỉ bên kia cánh đồng thôi là nước ngoài rồi.
Như bà con nói vui, không ai xuất ngoại dễ như người Bình Thạnh, ngày nào cũng xuất cảnh.
Nói chứ xóm cũng còn nghèo lắm. Ngoài công việc đồng áng mỗi năm hai vụ ra, bà con chỉ làm thêm lặt vặt, chuyện nhà chuyện cửa, nuôi heo nuôi gà.
Hay men theo bờ mà mò cua bắt ốc, có thêm đồng ra đồng vào trong 4 tháng nước tràn bờ.
Bởi trước đây, ít ai dám ra đồng mùa này. Những cánh đồng lúa hai vụ ngập trắng nước. Nhìn không thấy bờ, làm sao dám ghe xuồng ra biển nước mưu sinh.
Thuyền bộng cũng có đây, nhưng ai dám ra biển mùa nước nổi.
Nhưng rồi cánh đàn ông nơi đây quyết tâm tìm kế mưu sinh nơi đồng sâu biển nước.
Hôm nay, những nông dân ấp Bình Thành rủ nhau thức sớm. Mọi thứ đã chuẩn bị xong cho một ngày mưu sinh. Cho dù hôm nay gió bấc về sớm hơn mọi năm.
Mồi màng là loài cá heo đã được chọn lựa kỹ càng, bởi với họ, chuyến ra biển nước như cuộc chiến thực sự.
Những chiếc xuồng nhỏ í ới gọi nhau ra đồng khi ánh trăng rằm đang còn sáng tỏ. Từng chiếc, từng chiếc một, cứ thế mà nối đuôi nhau lầm lũi trong đêm đen mà tiến ra biển nước bao la.
Một hình ảnh thật kỳ thú, như một đoàn tàu lửa đi trên biển nước. Từ đây ra đến nơi đánh bắt còn xa, gió động nước nổi lên ngày một lớn.
Nhưng đoàn thuyền vẫn dũng mãnh lên đường. Người nông dân miền Tây không bao giờ chịu khuất phục bởi nghịch cảnh.

Giờ thì đồng xa ngập sâu đến 3-4 thước nước, một chiếc xuồng ba lá không thể ra biển nước.
Thế là người nông dân nghĩ ra cách kết với nhau thành một đoàn ghe câu để đi đến những cánh đồng xa hơn, rộng hơn.
Vừa tiết kiệm nhiên liệu, vừa bảo vệ che chở nhau mỗi khi gặp sóng gió bất ngờ.
Mặt trời đã lên, đã đến ngư trường giăng câu. Đoàn thuyền túa ra để đi tìm giàn câu mà họ đã giăng từ chiều hôm qua.
Nơi đây chỉ cách biên giới vài trăm mét, mặt ruộng đã chìm sâu dưới làn nước. Chỉ cần sóng nổi lên, sảy chân là nguy hiểm đến tính mạng.
Nghề giăng câu đồng xa là như vậy, phải thật cần mẫn, kiên trì.
Mỗi đường câu dài hàng trăm mét, lưỡi câu cách nhau 1 đến 2 mét.
Trước đây người ta dùng mồi là cua, ốc, nhưng sau này dùng cá heo, bén mồi hơn.
Bởi cá lăng, cá lóc, cá trê đồng nước khoái khẩu mồi cá heo.
Hơn. Hôm nay xem ra là ngày sát cá của đoàn giăng câu.
Chỉ mới hơn 30 phút mà anh nông dân trẻ này đã gỡ được hơn chục cá lăng, cá tra mắc câu.
Nhưng xem ra nét văn minh xưa vẫn còn hiện rõ.
Chỉ với một đường câu, đã thu về hơn 5 kg cá lớn các loại.
Xem ra hôm nay, gia đình anh nông dân trẻ này sẽ được một bữa no đây.

Đa số bà con bây giờ bắt cũng nhiều cái ngành nghề.
Rồi bởi vì cái nguồn lợi thủy sản đôi lúc nó cũng hơi cạn kiệt.
Đánh bắt thì nó cũng quá thế đại nghệ.
Bây giờ thì nó ngay cũng có người dùng điện rồi dùng cước rồi nó để bắt.
Thì đối với con cá thì thấy nó cũng quá cạn kiệt.
Ngày xưa, khi cá tôm còn ê hề.
Đoàn dân câu thường đi.
Thành đoàn dài ba chục chiếc.
Có khi đi cả xóm đông vui.
Như đi hồi vía bà.
Họ gồng gánh như tiến ra biển nước.
Tiền xăng, tiền dầu.
Mỗi người chịu một ít.
Có khi xóm này hú gọi xóm kia.
Cùng nối đuôi nhau thành đoàn dài.
Vài chục thước trong sáng.
Tình làng nghĩa xóm càng đi càng bền chặt.
Tạo nên một hình ảnh.
Kỳ thú rất đặc trưng.
Của miệt sông nước.
Cuộc sống nơi đây dường như không ngừng chảy.
Cho dù con nước lên cao đến tận cùng.